Lúc đó mình sẽ triển khai một cái bước giai đoạn 2 là phải xin cấp phép tàu vỏ thép, tức là lúc đó thì ngư dân của Phú Yên mình có nhu cầu thì mình sẽ giai đoạn 2 mình sẽ xin phép để mà đóng thêm cái tàu vỏ thép. Đến nay, Phú Yên đã có 8 tàu cá công suất lớn được đóng theo Nghị định 67 của Chính phủ, gồm 4 tàu vỏ gỗ và 4 tàu vỏ thép.
Nhưng tất cả các tàu vỏ thép đều được đóng tại các tỉnh khác chứ không phải tại Phú Yên.
Việc sớm đưa vào hoạt động cơ sở đóng, sửa chữa tàu thuyền của xí nghiệp đóng tàu cá Hùng Thi sẽ mở ra hướng phát triển mới cho ngành đóng tàu thủy tại địa phương.
Đồng thời tạo thuận lợi cho ngư dân trong và ngoài tỉnh đóng mới, sửa chữa tàu thuyền hiện đại, công suất lớn, đủ điều kiện cạnh tranh đánh bắt thủy sản ở các vùng biển xa, bảo vệ ngư trường và chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tại khu công nghiệp huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Dự án nhà máy sản xuất pin năng lượng mặt trời của công ty trách nhiệm hữu hạn Zia Solar Việt Nam với tổng vốn đầu tư hơn 1 tỷ đô la Mỹ đã chính thức được khởi công. Dự án sử dụng.
88 hectare đất tại khu công nghiệp Quang Châu là dự án sản xuất pin năng lượng mặt trời, một xu thế sử dụng công nghệ cao để phát triển năng lượng tái tạo, thân thiện với môi trường.
Dự án này do tập đoàn Ya Solar, quốc tịch Trung Quốc, làm chủ đầu tư với số vốn đăng ký hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó giai đoạn 1 có vốn đầu tư là 300 triệu đô la Mỹ.
Khi hoàn thành, đây sẽ là một trong những dự án sản xuất pin năng lượng mặt trời lớn nhất của tập đoàn Gia Solar tại nước ngoài.
Là dự án thu hút đầu tư lớn thứ 16 của khu công nghiệp Quang Châu, giải quyết công ăn việc làm cho trên 3.000 lao động.
Góp phần đưa Bắc Giang trở thành một trong những tỉnh thành có sức hút đầu tư nước ngoài mạnh mẽ nhất cả nước.
Nhiều người trời lạnh thường ít vận động, dẫn tới tăng cân cũng là yếu tố làm tăng huyết áp và nguy cơ đột quỵ.
Đây là khuyến cáo của các bác sĩ khi thời tiết đang có diễn biến bất thường tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Theo Hội phòng chống tai biến mạch máu não tại Việt Nam, đột quỵ đứng thứ ba về nguyên nhân gây tử vong.
Sau bệnh lý tim mạch, ung thư và dẫn đầu trong các nguyên nhân gây nên tàn tật.
Thường khi trời trở lạnh, số bệnh nhân nhập viện do biến chứng cao huyết áp tăng rõ rệt.
Một nghiên cứu cho thấy có gần 70% người bệnh không biết mình bị cao huyết áp cho đến khi đột ngột bị tai biến mạch não, liệt, hôn mê.
Các dấu hiệu nghi ngờ do biến cố tim mạch gồm đau thắt ngực hoặc cảm giác khó chịu vùng ngực.
Khó thở có thể xảy ra kèm hoặc không kèm với tức ngực, vã mồ hôi, buồn nôn hay nhức đầu.
Trong khi đó, dấu hiệu cảnh báo tai biến mạch não là đột ngột tê hay yếu một bên mặt, tay hoặc chân đột ngột choáng.
Nói khó, đột ngột đau đầu dữ dội không rõ nguyên nhân.
Trong mùa đông, để phòng chống đột quỵ, nhất là ở người già, không nên ra lạnh đột ngột.
Buổi sáng khi tỉnh dậy, không nên ra khỏi chăn và xuống giường ngay mà cần nằm lại trên giường.
Vận động nhẹ nhàng từ 3 đến 5 phút để cơ thể dần thích nghi.
Và vấn đề quan trọng nhất trong cấp cứu đột quỵ là thời gian.
Phải nhanh chóng đưa bệnh nhân tới bệnh viện càng sớm càng tốt để tận dụng thời gian vàng 3 giờ đầu của não.
Bệnh viện vệ tinh, đề án 1816 của Bộ Y tế cầm tay chỉ việc cho tuyến dưới.
Những chương trình này đang triển khai trên cả nước đã đạt được kết quả khả quan.
Khi nhiều bệnh viện tỉnh hiện nay đã bắt đầu làm chủ nhiều kỹ thuật cao, chuyên sâu.
Giúp người bệnh có thể điều trị những bệnh lý phức tạp ở ngay tuyến dưới mà không phải lên tuyến trên.
Ghi nhận tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Đây là một ca sơ sinh mắc bệnh bẩm sinh hiếm gặp vừa được cứu sống tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Vừa sinh ra, em đã được phát hiện bị thoát vị hoành bẩm sinh, lá lách và dạ dày bị hoại tử.
Kết hợp với sinh non nên việc cấp cứu vô cùng khó khăn.
Nếu như trước đây, bệnh nhi này sẽ được chuyển thẳng lên Bệnh viện Nhi Trung ương để xử lý.
Tuy nhiên, các bác sĩ tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh đã thực hiện phẫu thuật thành công cho em.
Và em bé sẽ bị nhiễm độc, tình trạng nhiễm trùng nhiễm độc nặng nề.
Sau đó dẫn đến suy một số cơ quan như là thận và gan.
Chúng tôi đã phải tiến hành nhanh chóng lọc máu cứu cho em bé kịp thời.
Sau khi lọc máu 4 đến 5 ngày lọc máu thì bệnh nhân thoát khỏi tình trạng suy thận và chức năng gan trở lại bình thường.
Và bệnh nhân trước đó bệnh nhân còn kèm theo tình trạng rối loạn đông máu.
Vì thế mà em bé chúng tôi những ngày đầu tiên là cực kỳ vất vả trong trình chăm sóc và điều trị.
Em bé rối loạn điện giải, rối loạn toan kiềm.
Và chúng tôi phải nuôi ăn, nuôi dưỡng hoàn toàn bằng tĩnh mạch, thở máy và lọc máu.
Không chỉ ứng dụng thành công nhiều kỹ thuật cao được chuyển giao từ các bệnh viện tuyến trung ương.
Mà đây còn là bệnh viện hạt nhân hỗ trợ cũng như đào tạo nâng cao chuyên môn cho các bệnh viện tuyến dưới trong địa bàn tỉnh.
Và đây là cuộc chuyển giao kỹ thuật đặt ven trong điều trị bệnh lý sơ sinh vào từ đường tĩnh mạch trung ương.
Từ tĩnh mạch ngoại vi cho trung tâm y tế thành phố Móng Cái.
Kỹ thuật này sẽ giúp trẻ sơ sinh đẻ non được cứu sống ở ngay tuyến huyện.
Thì hai cái kỹ thuật chúng tôi tiếp cận thì nó không là quá khó. Nếu mà để cho chúng tôi học và được trang bị trang thiết bị thì chúng tôi sẽ thực hiện được ở tuyến dưới.
Thứ nhất là chúng tôi cũng thiếu, ví dụ như là máy thở thì chúng tôi không có.
Chúng tôi cả khoa chúng tôi chỉ có một cái máy thở thôi. Thế mà cái máy thở đấy cũng từ rất là lâu rồi. Đấy.
Cái thứ hai là về các cái gói kỹ thuật như thế này thì bệnh viện chúng tôi cũng chưa được phê duyệt.
Đấy thì nếu như chúng tôi đi học về mà bên lãnh đạo của tỉnh mà phê duyệt cho chúng tôi.
Và chúng tôi có đầy đủ trang thiết bị hơn nữa thì chúng tôi sẽ thực hiện được.
Nếu như trước đây tỷ lệ bệnh nhân tại Quảng Ninh phải chuyển lên các tuyến trên chiếm gần.

Con số này đã giảm rõ rệt, đặc biệt là chuyên khoa sản nhi, hầu hết không phải chuyển lên tuyến trung ương.
Thế còn cái tỷ lệ mà chúng tôi phải chuyển đi thì đa số là bây giờ bệnh viện thì chưa phát triển cái tim mạch.
Vẫn còn khoảng 2% số bệnh nhân là mắc bệnh tim mạch thì chúng tôi vẫn phải chuyển.
Nhưng mà chuyển theo cái cách là bây giờ tôi chuyển lên các anh can thiệp.
Nhưng mà sau đấy cái việc theo dõi điều trị sau can thiệp thì các anh sẽ chuyển lại.
Chúng tôi sẽ làm tiếp và tiến tới trong năm tới này chúng tôi chắc chắn sẽ phát triển cái tim mạch can thiệp.
Viện Nhi Sản Nhi Quảng Ninh.
Song song với việc thực hiện chuyển giao kỹ thuật, cầm tay chỉ việc cho tuyến dưới.
Bệnh viện Sản Nhi còn cam kết trong thay đổi thái độ, phong cách của đội ngũ cán bộ nhân viên y tế.
Đối với bệnh nhân.
Trong thời gian tới đây, khi các bệnh viện tự chủ về tài chính.
Việc thực hiện đồng bộ này sẽ là điều kiện sống còn của nhiều bệnh viện.
Triển khai mô hình thành phố an toàn thân thiện với trẻ em gái.
Trong kế hoạch của Tổ chức Phát triển Nhân đạo Quốc tế Plan.
Mô hình thành phố an toàn đã và đang triển khai thành công tại xã Kim Trung.
Huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngày 25 tháng 11 hàng năm là ngày mà Liên Hợp Quốc chọn là ngày quốc tế loại bỏ bạo lực đối với phụ nữ.
Ngày 25 tháng 11 năm 2016 là ngày mà hơn 1.000 học sinh trường Trung học phổ thông Bắc Thăng Long.
Huyện Đông Anh, Hà Nội có một buổi meeting đặc biệt với nội dung lần đầu tiên.
Được tổ chức tại trường, lễ phát động chung tay xóa bỏ bạo lực với trẻ em gái và phụ nữ.
Đây là một nhiều nội dung được triển khai trước tiên để hoàn thiện mô hình thành phố an toàn.
Và thân thiện với trẻ em gái và phụ nữ mà tổ chức quốc tế Flen cùng với Hội Phụ nữ thành phố Hà Nội.
Sở Giáo dục Hà Nội thực hiện.
Lứa tuổi các học sinh trung học phổ thông hiện nay so với 5, 10 năm trước kia thì tôi nhận thấy rằng.
Các em có nhiều sự thay đổi, các em có thể tự tin hơn, muốn khẳng định mình nhiều hơn.
Có thể cũng là một cái nguyên nhân dẫn tới việc bạo lực trong học sinh hiện nay đã tăng lên rất là nhiều.
Đây là một trong rất nhiều xóm trọ của các công nhân khu công nghiệp Đông Anh, Hà Nội.
Lý Thị My năm nay 23 tuổi và đã có 5 năm là công nhân của khu công nghiệp này.
Học hết cấp 3, do hoàn cảnh gia đình, My lặn lội từ Tuyên Quang về đây làm việc sống xa gia đình.
Có lúc cô gái này không tránh khỏi cảm giác đơn độc và yếu đuối.

Khi dự án thành phố an toàn được triển khai ở ngay xóm trọ của cô, My và những bạn nữ công nhân trong xóm.
Đã được cung cấp những kiến thức cơ bản để tự bảo vệ mình, tránh được những cám dỗ nguy hiểm của cuộc sống xa nhà.
Em và các bạn nữ trong khu công nghiệp ấy cũng cảm thấy rất là thiệt thòi, khó khăn ạ. Một số bạn như bị bạo lực người yêu với người yêu chẳng hạn, cả ngoài công cộng đó cũng rất hay xảy ra. Từ khi ở xóm trọ em có chương trình là thành.
Của bạo lực gia đình thì chị em rất là ít khi chia sẻ về cái bạo lực mà mình đã phải gánh chịu.
Và có một cái thông điệp mà chúng tôi rất là muốn chia sẻ với các chị em.
Những nạn nhân của bạo lực gia đình và những em gái là chịu nhịn thì là chết đấy.
Cho nên là mình phải hiểu, nhận thức đúng về bạo lực trên cơ sở giới.
Bạo lực gia đình và bản thân mình phải có những cái kỹ năng.
Để mà kỹ năng sống, kỹ năng để phòng tránh bạo lực và tìm kiếm những sự hỗ trợ.
Từ các cơ quan, các đoàn thể, đặc biệt là từ Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Một thành phố an toàn và thân thiện với trẻ em gái và phụ nữ không chỉ là mục tiêu của riêng Hà Nội.
Mà còn là của các địa phương khác.
Hy vọng với những thành công từ mô hình này, trẻ em gái và phụ nữ sẽ có môi trường sống tốt hơn nữa.
Trong phần tin quốc tế, ký ức về Chủ tịch Fidel thăm vùng giải phóng Quảng Trị năm 1973.
Bỉ cải tổ quy định đối với ngành bảo vệ an ninh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Sang Cuba tham dự lễ tang cấp nhà nước dành cho lãnh tụ Cuba Fidel Castro Ruz.
Nguyên Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba đã từ trần ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Chủ tịch Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất đến Việt Nam và vào thăm vùng tuyến lửa Quảng Trị trong 2 ngày.
mười năm và mười sáu tháng chín
Năm 1973, ông trở thành vị nguyên thủ quốc gia nước ngoài đầu tiên và duy nhất thăm vùng giải phóng miền Nam tại tỉnh Quảng Trị.
Trong chuyến thăm vùng giải phóng Quảng Trị năm 1973, Chủ tịch Cuba Fidel Castro vượt qua căn cứ Dốc Miếu.
Nơi từng được mệnh danh là con mắt thần của hàng rào điện tử McNamara, để đến thăm Đông Hà.
Rồi ngược lên đường 9 và đến khu chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Cờ này tại Sao Huyệt, Sài Gòn.
Tác giả là nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô.
Người đã có 250 bức ảnh Chủ tịch Fidel Castro thăm Quảng Trị năm 1957.
Một cái người nói giỏi, hùng biện, một người diễn thuyết hùng biện.
Và chất lượng nghĩ của ông là tuyệt vời.
Bởi vì là sao?
Ông nói và ông nhìn, cái trìu mến của ông, cái tâm tư của ông đều tỏa ra trên khuôn mặt.
Nên bằng một cái cách của người nghệ sĩ.
Thì tôi nghĩ rằng là phải bộc ra được những cái tấm ảnh mà nói được bên trong của Fidel.
Những người dân Quảng Trị luôn khắc sâu tình cảm của mình với Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Chuyến thăm của ông 43 năm về trước đã trở thành một phần lịch sử của mảnh đất anh hùng này.
Sự ra đi của cựu chủ tịch Fidel Castro đã để lại niềm tiếc thương và khoảng trống không thể bù đắp.
Trong lòng người dân Cuba và người ngưỡng mộ ông trên khắp thế giới.
Huyền thoại bóng đá người Argentina Diego Maradona cũng đã bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn.
Sau khi nghe tin lãnh tụ Fidel Castro qua đời.
Trong lúc đang theo dõi trận chung kết Davis Cup giữa hai đội tuyển quần vợt.
Croatia và Argentina, huyền thoại bóng đá người Argentina Diego Maradona.
Đã bị sốc khi nghe tin vị lãnh tụ Cuba qua đời.
Đây là một sự mất mát to lớn đối với ông.
Tôi đã sống 4 năm ở Cuba.
Có những lần lãnh tụ Fidel đánh thức tôi dậy lúc 2 giờ sáng để nói chuyện về chính trị.
Thể thao hoặc bất kỳ điều gì đang xảy ra trên thế giới.
Và tôi luôn sẵn sàng trò chuyện với ông.
Đây là một trong những ký ức đẹp nhất tôi có với ông và tôi sẽ không bao giờ quên.
Huyền thoại bóng đá Maradona cũng thừa nhận ông đã khóc trong nghẹn ngào.
Khi nhận được cuộc gọi từ thông báo về sự ra đi của nhà lãnh đạo Fidel.
Bởi Maradona luôn coi Fidel như người cha thứ hai của mình.
Khi có một sự kiện nào đó, ông ấy thường gọi điện cho tôi và hỏi tôi có muốn tham dự hay không.
Sự chân tình ấy không thể nào quên.
Đối với tôi, ông ấy như người cha thứ hai.
Fidel và đất nước Cuba đã cưu mang tôi suốt khoảng thời gian 4 năm.
Tôi điều trị căn bệnh nghiện ma túy ở đây.
Khi cánh cửa phòng khám ở Argentina khép lại với tôi.
Fidel là người đã mở nó ra.
Cho tôi bằng trái tim nhân hậu của mình.
Tôi mãi mãi biết ơn ông.
Maradona yêu mến lãnh tụ cách mạng Cuba đến mức.
Từng xăm hình Fidel trên đôi chân trái ma thuật của mình.
Maradona cũng cho biết ông sẽ thu xếp để sớm có mặt ở La Habana.
Chia sẻ mất mát với Chủ tịch Cuba Raúl Castro.
Với gia đình lãnh tụ Fidel, với người dân Cuba.
Và nói lời tự biệt lãnh tụ Fidel Castro.
Xin được tiếp tục những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Theo kết quả chính thức được cơ quan bầu cử Kuwait công bố ngày hôm qua.
Phe đối lập và các đồng minh đã giành được gần 50% trong tổng số 50 ghế tại Quốc hội.
Theo kết quả chính thức, phe đối lập và các đồng minh đã giành được 24 ghế trong quốc hội.
Khoảng 50% trong số ứng cử viên của phe đối lập trúng cử là người Hồi giáo.
Thuộc một nhóm có liên quan đến tổ chức Anh em Hồi giáo.
Trong khi cộng đồng thiểu số theo dòng Hồi giáo Shiite chỉ kiểm soát 6 ghế.
Các cử tri Kuwait ngày 26 tháng 11 vừa qua đã đi bỏ phiếu bầu cử quốc hội khóa mới nhiệm kỳ 4 năm.
Trong điều kiện an ninh được thắt chặt.
Tại cuộc bầu cử quốc hội lần này, có 293 ứng cử viên tranh cử vào cơ quan lập pháp.
Trong đó có 15 ghế được Thủ tướng chỉ định.
Trong số các ứng cử viên có 14 ứng cử viên là nữ.
Mức thấp thứ hai kể từ khi phụ nữ được phép chạy đua vào quốc hội ở nước này.
Trong khi đó, hôm qua, cử tri Thụy Sĩ cũng đi bỏ phiếu để quyết định về việc đẩy nhanh tiến trình.
Đóng cửa các nhà máy điện hạt nhân của nước này.
Trong lần bỏ phiếu lần này, nếu đa số cử tri Thụy Sĩ đồng ý.
Chính phủ Thụy Sĩ sẽ buộc phải đóng cửa ba trong số năm lò phản ứng hạt nhân trong năm sau.
Đến nay, Quốc hội Thụy Sĩ vẫn phản đối ý tưởng trưng cầu ý dân về vấn đề này.
Do lo ngại rằng các nguồn năng lượng tái tạo không đủ để bù đắp cho sản lượng điện bị giảm.
Nếu đóng cửa các nhà máy hạt nhân.
Điều này đồng nghĩa với việc Thụy Sĩ sẽ phải nhập khẩu lượng lớn điện năng trong vài năm tới.
Hiện tất cả các nhà máy điện hạt nhân của Thụy Sĩ đều được cấp phép hoạt động vô thời hạn.
Và vẫn có thể hoạt động cho đến khi vẫn bảo đảm được an toàn.
Bộ Nội vụ Bỉ mới đây đã công bố kế hoạch chi tiết về điều chỉnh nhiệm vụ của các nhân viên bảo vệ an ninh.
Động thái này là nhằm tăng thêm quyền hạn cho các nhân viên bảo vệ an ninh.
Để cảnh sát có điều kiện tập trung vào nhiệm vụ chính của mình.
Theo luật mới được Hội đồng Bộ trưởng Bỉ thông qua.
Việc đào tạo nhân viên an ninh sẽ phải được đặt dưới sự.
Kiểm soát theo các tiêu chí nghiêm ngặt và chặt chẽ hơn.
Trong khi đó, các công ty bảo vệ an ninh sẽ phải thực hiện việc chọn lọc kỹ càng hơn khi tuyển dụng và đào tạo.
Một thay đổi quan trọng khác là từ nay, nhân viên an ninh có thể kiểm tra tư trang.
Và thẻ căn cước của tất cả mọi đối tượng nếu nghi ngờ có mối đe dọa.
Hoặc khi có dấu hiệu cảnh báo tại lối vào nơi công cộng.
Bên cạnh đó, nhân viên an ninh làm nhiệm vụ tại các khu vực quân sự.
Nghị viện châu Âu hay tại các đại sứ quán sẽ được trang bị vũ trang.
Ngoài ra, chính phủ Bỉ cũng tính đến cơ chế giám sát để bảo vệ ngành an ninh.
Phải tuân thủ các quy định chặt chẽ hơn trong tuyển dụng, đào tạo và thực thi nhiệm vụ.
Sau vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng xảy ra tại Iran khiến hơn 100 người thương vong.
Thứ trưởng Bộ Đường sắt Iran cũng là người đứng đầu công ty đường sắt nhà nước.
Ông Pursiet Agai đã tuyên bố từ chức.
Trong một tuyên bố, ông Agai thông báo từ chức để chịu trách nhiệm.
Đối với người dân và gia đình nạn nhân của vụ tai nạn.
Ông Agai thừa nhận vụ việc xảy ra là do lỗi của con người.
Ngoài ra, ba nhân viên của công ty đã bị bắt giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Vụ tai nạn xảy ra khi một đoàn tàu tiến vào nhà ga cách thủ đô Tehran khoảng 300 km về phía đông.
Và đâm vào một đoàn tàu khác đang dừng.
Tai nạn đã khiến 4 toa tàu bị chật đường dây và hai toa bị bốc cháy.
Làm 44 người thiệt mạng và hơn 70 người khác bị thương.
Đây là một trong những thảm họa đường sắt tồi tệ nhất trong lịch sử của Iran.
Theo báo cáo, hàng năm có khoảng 17.000 người thiệt mạng do tai nạn giao thông tại Iran.
Chủ yếu là do người dân không tuân thủ luật giao thông.
Các phương tiện lạc hậu cũng như thiếu các dịch vụ y tế khẩn cấp.
Tờ vé duy nhất chứa dãy số trúng giải Powerball trị giá gần 421 triệu đô la Mỹ.
Được bán ra tại bang Tennessee của Mỹ đã có chủ.
Tuy nhiên, cơ quan đại diện xổ số Mỹ chưa công bố danh tính của người may mắn.
Dãy số giành chiến thắng.

Với số Powerball 16, người chiến thắng sẽ được quyền chọn nhận tiền một lần hoặc nhận hàng năm.
Trước giờ quay, số tiền trúng giải đã vọt từ 403 triệu đô la lên 420,9 triệu đô la.
Nhờ lượng người mua tăng đột biến vào phút chót.
Xác suất trúng giải độc đắc Powerball là 1 trên 292 triệu.
Hồi tháng 1 vừa qua, giải độc đắc Powerball lớn nhất lịch sử của Mỹ.
Trị giá 1,6 tỷ đô la được chia đều cho ba tấm vé.
Sau khi trừ thuế, số tiền nhận một lần mà người trúng giải có thể mang về đã lên tới 254,7 triệu đô la.
Giải Powerball do Hiệp hội Xổ số Liên bang Mỹ vận hành đang có mặt tại 44 bang.
Thủ đô Washington, Puerto Rico và quần đảo Virgin của nước Mỹ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.